Tin an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Nông Văn Khoa, sinh năm 1978, trú tại xóm Lũng Pươi, xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng.
Ngày 15 tháng 1 năm 2021, Nông Văn Khoa đến nhà bố đẻ là Nông Văn Phừng, sinh năm 1943, trú tại cùng xóm.
Do bị ông Phừng nghi ngờ mình trộm tiền nên giữa Khoa và ông Phừng đã xảy ra cãi vã. Khoa đã dùng dao đập vào đầu của ông Phừng khiến nạn nhân tử vong.
Con trai và con dâu ông Phừng phát hiện điểm bất thường nên đã báo cơ quan chức năng. Đối tượng Khoa đã bị bắt ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Khoa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội, căn cứ vào các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của vụ án.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt bị cáo Nông Văn Khoa 14 năm tù giam về tội giết người.
tòa nhân dân tỉnh cao bằng đã tuyên phạt bị cáo nông văn khoa mười bốn năm thủ giam về tội giết người